Thưa quý vị, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết các bác sĩ đang tích cực điều trị cho một bệnh nhân 12 tuổi bị trúng đạn.
Cụ thể trước đó vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 11, bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân 12 tuổi trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk trong tình trạng trúng đạn tự chế vào đầu.
Sau khi mổ cấp cứu cho bệnh nhân, hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Theo mẹ của nạn nhân cho biết, vào chiều ngày 13 tháng 11, nạn nhân đi học về qua nhà bạn chơi thì xảy ra sự việc trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc xác minh điều tra làm rõ.
Tối ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An xác nhận thông tin trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cướp ngân hàng.
Thông tin ban đầu cho biết sự việc xảy ra vào khoảng 16 giờ cùng ngày.
Một đối tượng đã xông vào một chi nhánh ngân hàng đóng trên địa bàn phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An để cướp.
Tuy nhiên, vụ cướp không thành công.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera để truy bắt đối tượng.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Thái Khang Nam.
Trú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối năm 2022, Nam có ra Lạng Sơn chơi và sau đó quen biết với nạn nhân và nảy sinh tình cảm.
Sau khi trở về Bình Định, hai người tiếp tục giữ liên lạc qua.
Mạng xã hội. Lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Nam đã nhiều lần vay tiền để tiêu xài cá nhân.
Sau khi chiếm đoạt được hơn 40 triệu đồng, đến khoảng tháng 8 năm 2023, Nam đã cắt đứt liên hệ với nạn nhân.
Ngày 6 tháng 11 năm 2023, đối tượng đã đến công an thành phố Lạng Sơn để đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa cho biết đã ra quyết định khởi tố hai bị can về tội.
In, phát hành, mua bán.

Qua công tác nghiệp vụ và kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La PC03 đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can là khởi tố hai bị can là.
Trương Minh Tuấn sinh năm 1964, thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương, là tổng giám đốc công ty cổ phần cao su Sơn La.
Và Đỗ Thị Duyên sinh năm 1987, thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
Về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn năm 2021-2022, Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn ghi khống nội dung hành vi nêu trên.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ khám xét đảm bảo đúng pháp luật, hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáu đối tượng đánh bạc, trong đó có hai nữ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Bất ngờ đột kích quán cà phê Sân Vườn thuộc tổ 6 khu phố 7, phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn do Lê Văn Mai làm chủ.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 37 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Đồng thời đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Bảo hiểm xã hội tp Hcm cho biết trong thời gian qua, một số đối tượng đã lừa người dân gọi vào đường dây nóng từ website không chính danh với giá cước là 8.000 đồng một phút.
Sau khi tiến hành giả soát trên các nền tảng mạng xã hội.
Bảo hiểm xã hội tp hcm đã phát hiện ra tại phần liên hệ số điện thoại chính thức của cơ quan bị thay đổi thành 1900 9966 xx.
Các cơ quan bảo hiểm xã hội tại các tỉnh thành khác cũng gặp tình trạng tương tự.
Khác với trường hợp đã cảnh báo trên báo chí vừa qua, trong trường hợp này các đối tượng không sử dụng chiêu trò giả mạo cán bộ bảo hiểm xã hội để lừa đảo.
Mà thay vào đó, các đối tượng sẽ yêu cầu người dân gọi điện đến số hotline giả để được tư vấn giải quyết công việc.
Các đối tượng sẽ chiếm đoạt tài sản của người dân bằng cách thu tiền cước điện thoại và giá cao.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Tp hcm chỉ có duy nhất một cổng thông tin điện tử là http://tphcm bảo hiểm xã hội gov vn.
Ngoài ra, ngành bảo hiểm xã hội cũng chỉ có một đường dây điện thoại hỗ trợ người dân là một chín.
Người dân cần chú ý kiểm tra số điện thoại trước khi thực hiện cuộc gọi.
Để tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Mưa lớn kéo dài 2 ngày qua gây sạt lở gần 100 mét bờ sông Vu Gia, đoạn qua thôn Khương Mỹ.
Xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Gần 200 hộ dân tại đây nguy cơ bị cô lập.
Trước tình hình sạt lở diễn biến phức tạp, ngày 14 tháng 11, chính quyền và người dân thôn Khương Mỹ.
Xã Đại Cường, huyện Đại Lộc tập trung khắc phục điểm sạt lở dài gần 100 mét bên bờ sông Vu Gia.
Tình trạng sạt lở tại khu vực này diễn biến phức tạp từ năm ngoái.
Địa phương đã làm kè chống sạt lở, nhưng mùa mưa này sạt lở tiếp tục gia tăng.
Lãnh đạo huyện Đại Lộc đã tổ chức đoàn khảo sát, đưa ra phương án khắc phục tạm thời.
Bằng đóng cọc tre, bao tải cát để giữ chân mái ta lui.
Vâng thưa quý vị, theo dự báo thì trong 2 ngày tới, khu vực miền Trung tiếp tục có mưa to cho đến rất to.
Và trong đó thì các tỉnh Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Ngãi có mưa.
Từ 200 cho tới 400 mm, có nơi trên 600 mm.
Và trước tình hình trên, vào ngày 14 tháng 11, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ban hành văn bản số 421 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Từ Quảng Bình đến Phú Yên về việc ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, nguy cơ lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Lũ trên các sông Quảng Nam, Quảng Ngãi đang lên và có khả năng đạt đỉnh ở mức báo động 3.
Các sông khác khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Ở mức báo động 1, báo động 2.
Có sông trên báo động 2. Nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất tại các khu vực vùng núi.
Và ngập úng các khu vực trũng thấp, khu đô thị.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 17 cdqg.
Ngày 12 tháng 11 năm 2023 của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và văn bản số 417 ngày 11 tháng 11 năm 2023 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền người dân.
Để chủ động phòng tránh, ứng phó và giảm thiểu thiệt hại.
Thưa quý vị, cán bộ chiến sĩ công an huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã có những việc làm vô cùng ý nghĩa, không chỉ với nhiệm.
Vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn mà còn có trách nhiệm với cộng đồng.
Với xã hội, đặc biệt là những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Ngay sau đây xin mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Đã gần 3 năm nay.
Nhà công vụ công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã trở thành ngôi nhà của bé Nguyễn Đình Ngọc Hân.
Em năm nay 11 tuổi, dân tộc Ca Dong.
Về nhận công tác tại đơn vị thì có nghe có người chiến sĩ nói về một trường hợp của hai chị em cô bé, có ba nguyên là trưởng phó công an xã Sơn Dung, ba bị tai nạn giao thông mất, mẹ đi lấy chồng khác, bỏ lại hai em ở với ông bà nội đã già yếu. Bé Hân thì lúc đó là đang học lớp 2.
Đang bắt đầu vào chuẩn bị lớp 1.
Khi lớp 1 chuẩn bị vào lớp 2.
Em nhỏ thì được 3 tuổi.
Nhưng mà em của em Hân á, là bị liệt một bên.
Chúng tôi với bàn với gia đình ông bà nội.
Xin cho bé Hân về cơ quan.
Về ở tại đơn vị để chăm sóc.
Trong cái rủi cho mẹ nó không có.
Cũng có ma rồi, cũng có cha mẹ nó mới.
Đỡ đầu nuôi cho nó thì cô với chú rất là mừng.
Trong những ngày đầu mới về đơn vị.
Do cái sự thay đổi cái môi trường.
Rồi bé Hân còn nhỏ.
Nên là cái nó cũng gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt. Là.
Lúc đầu là bé Hân chưa hòa đồng đâu.
Ngoài bữa ăn xong là phải ăn ở trong phòng.
Mấy ngày sau thì khi mà lên cơ quan làm việc.
Thì chúng tôi mang bé Hân theo.
Chỉ cho bé Hằng học bài.
Và tối tối về là cũng gần gũi.
Ăn cơm rồi gần gũi.
Là cho lên xem tivi chung.
Rồi chỉ cho học bài chung.
Dạ, bác hay quan tâm con.
Và hay hỏi đến con.
Kêu con không có mẹ.
Thì bác hay hỏi tới con.
Buổi tối thì mình cũng hay xuống phòng ăn.
Xem thử là hắn có học bài hay không.
Học bài như thế nào.
Tìm số ngày một người ăn.
Còn bây giờ là thì là một ngày thì bao nhiêu người ăn hết cái số gạo đó.
Tất cả anh em trong đơn vị là giống như là một người cha của Hăng vậy.
Công an huyện Sơn Tây có quân số 40 cán bộ chiến sĩ làm việc tại trụ sở công an huyện.
Trong đó ngoài hai cấp trưởng và một cán bộ văn thư thì tất cả đều là nam.
Hầu hết từ địa bàn khác về đây công tác, cán bộ chiến sĩ đều ở lại cơ quan.
Nhà công vụ trở thành ngôi nhà chung gắn kết anh em trong đơn vị.
Từ ngày có Hân, nơi đây trở thành một gia đình thực sự.
Các chú dồn mọi yêu thương chăm sóc cô con gái nhỏ.
Trong đảng ủy lãnh đạo đơn vị cũng tính này, nghĩa là sẽ cho bé Hân ở lại đơn vị hết cấp tiểu học.
Và đến sang năm vào lớp 6 thì chúng tôi sẽ gửi Hân vào trường dân tộc nội trú của huyện.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục theo dõi và đỡ đầu, chăm sóc bé Hân cho đến khi cháu trưởng thành.
Con thích làm công an vì có thể giúp người dân khi khó khăn.
Có thể perform như người sống.
Mai đây, Hân có thể trở thành một chiến sĩ công an như mơ ước của em, hoặc làm một công việc nào khác.
Nhưng trách nhiệm, bản lĩnh và tình yêu thương sẽ là vốn liếng, là hành trang trên hành trình trưởng thành.
Để em sống ý nghĩa như những gì mà.